Tại xã Ia Phê, huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk đã diễn ra lễ khánh thành dự án trang trại điện mặt trời BMT.
Đây là dự án điện mặt trời thứ ba được xây dựng tại tỉnh Đắk Lắk hòa vào lưới điện quốc gia.
Dự án trang trại điện mặt trời BMT do công ty cổ phần năng lượng tái tạo BMT làm chủ đầu tư.
Dự án này có công suất khoảng 30 MW với tổng vốn đầu tư 617 tỷ đồng.
Được xây dựng trên diện tích 34,5 ha, nằm dưới chân đập Krông Búc Hạ, thuộc địa phận hai xã Ia Phê và Krông Búc, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Thời gian thi công dự án trong vòng 6 tháng, vượt kế hoạch 2 tháng so với thời gian dự kiến, đóng điện trước ngày 30 tháng 6 năm 2019.
Dự án hoàn thành sẽ cung cấp khoảng hơn 44 MWh một năm cho hệ thống điện lưới quốc gia, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Theo chủ đầu tư dự án, ngoài trang trại điện mặt trời này.
Đơn vị cũng đang khảo sát để xây dựng thêm một trang trại điện gió tại huyện Cư Mờ Ga, dự kiến nguồn vốn đầu tư khoảng hơn 200 triệu đô la Mỹ.